Ban Tuyên giáo Trung ương vừa có hướng dẫn việc công bố thảo luận lấy ý kiến của nhân dân.
Vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo các văn kiện công bố lấy ý kiến nhân dân gồm báo cáo chính trị tại Đại hội 13.
Báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Từ năm 2021 đến năm 2030, báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Từ năm 2021 đến năm 2025, báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Nhiệm kỳ Đại hội 12, các tầng lớp nhân dân và người Việt Nam ở nước ngoài đều có thể tham gia.
Góp ý trực tiếp tại hội nghị lấy ý kiến sinh hoạt thường kỳ của các tổ chức chính trị xã hội.
Các hội thảo, tọa đàm khoa học. Người dân cũng có thể gửi thư góp ý kiến tới cấp ủy Đảng.
Các cấp và các cơ quan báo chí.
Của Trung ương, của Đảng bộ các địa phương, các ban, bộ ngành.
Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh, mục đích của việc lấy ý kiến nhân dân nhằm tập hợp và phát huy trí tuệ.
Quyền làm chủ của người dân tham gia đóng góp với Đảng trong việc hoạch định đường lối.
Chủ trương, quyết sách quan trọng của đất nước đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030 và 2045.
Góp phần nâng cao chất lượng dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Bồi đắp niềm tin của nhân dân với Đảng, làm cho ý Đảng hợp với lòng dân.
Việc công bố thảo luận lấy ý kiến của nhân dân vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13.
Cũng góp phần tạo sự thống nhất cao về nhận thức, hành động và ý chí quyết tâm trong toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Ban Tuyên giáo Trung ương yêu cầu các việc công bố thảo luận và tổng hợp ý kiến góp ý của nhân dân.
Phải bảo đảm khoa học, đúng tiến độ, chất lượng, tránh hình thức lãng phí.
Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn hành vi lợi dụng diễn đàn thảo luận lấy ý kiến.
Để kích động xuyên tạc đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chống phá Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc, làm giảm niềm tin của nhân dân.
Đối với Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.